Sau 37 ngày bị cách ly y tế, Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội đã được dỡ bỏ phong tỏa vào trưa ngày hôm nay 14 tháng 6.
Sau khi hàng rào barrier cố định trước cổng bệnh viện được dỡ bỏ, cơ quan chức năng vẫn cắt cử các chiến sĩ cảnh sát, bảo vệ, nhân viên y tế túc trực trước khu vực này để kiểm soát nghiêm người và phương tiện ra vào.
Tại buổi trao quyết định kết thúc áp dụng biện pháp cách ly y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đánh giá cao những nỗ lực quyết tâm của bệnh viện trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê đề nghị bệnh viện K sau khi dỡ bỏ phong tỏa cơ sở Tân Triều sớm từng bước tổ chức triển khai hoạt động, đảm bảo hai mục tiêu.
Cụ thể là đảm bảo công tác phòng chống dịch và nâng cao chất lượng công tác khám chữa bệnh, đáp ứng nhu cầu đang cấp thiết của hàng ngàn người bệnh và nhân dân.
Theo đó, tất cả người bệnh đến khám, điều trị đều được đăng ký qua tổng đài tư vấn và hỗ trợ người bệnh 1900 88 6684, hướng dẫn khai báo y tế và xác nhận lịch hẹn với bác sĩ trước khi tới bệnh viện.
Người bệnh sẽ được hướng dẫn đi theo một chiều đến khu lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19 và ra chờ xét nghiệm tại khu nhà bạt, vùng đệm trước khi vào khám chữa bệnh tại bệnh viện.